Trường quay King Kong tại Việt Nam đã được nữ diễn viên Brie Larson giới thiệu.
Tiếp đó là hàng loạt các cảnh quay hành động cháy nổ với bối cảnh rừng núi quen thuộc.
Được biết, ngày 18 tháng 2 năm 2016, đoàn phim bắt đầu thực hiện những cảnh quay ở Việt Nam.
Liên tục suốt một tháng tại 4 tỉnh Ninh Bình, Quảng Ninh, Quảng Bình và Hải Phòng.
Dự kiến tác phẩm kinh điển của đạo diễn Jon Voight Roberts sẽ ra mắt khán giả toàn cầu từ ngày 10 tháng 3 năm.